Nhằm bám sát mục tiêu đoàn kết lực lượng, đại diện và bảo vệ quyền lợi chính đáng của người lao động.
Các cấp công đoàn cơ sở trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa đang tổ chức nhiều hoạt động thiết thực.
Để nâng cao yếu tố an toàn, năng suất và thu nhập cho công nhân.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Xác định rõ ảnh hưởng của dịch covid mười chín tới người lao động.
Vừa qua, công ty Tiến Nông đã triển khai chương trình hỗ trợ kinh phí xây dựng nhà vệ sinh, công trình phụ.
Nhằm cải thiện điều kiện sinh hoạt hàng ngày cho những công nhân có hoàn cảnh khó khăn. Rất chân thành cảm ơn Chủ tịch Hội đồng quản trị, ban lãnh đạo công ty đã quan tâm hỗ trợ.
Tại khu kinh tế Nghi Sơn, các cấp công đoàn đã chủ động phối hợp với những doanh nghiệp tại địa bàn.
Tổ chức các phong trào thi đua sản xuất giỏi, lao động sáng tạo, phát huy sáng kiến.
Nâng cao năng suất, từ đó nâng cao thu nhập của người dân. Nắm bắt tình hình công nhân lao động, tuyên truyền.
Công nhân lao động hiểu được cái ý nghĩa của cái việc mà phòng chống dịch bệnh và bảo vệ sức khỏe của mình.
Cũng như là thăm hỏi động viên kịp thời những công nhân lao động mà có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Những hoạt động thiết thực này đã khẳng định rõ hơn vai trò, vị trí của tổ chức công đoàn.
Thúc đẩy hơn nữa sự quan tâm chăm lo của cấp ủy chính quyền và doanh nghiệp tới giai cấp công nhân và người lao động.